Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ được Hoàng Quốc Anh.
Trú tại xã An Nhơn Tây, huyện Củ Chi, đồng thời thu giữ nhiều vật chứng có liên quan đến vụ án.
Giả vờ giúp người bị tai nạn để chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 1 tháng 3 năm 2024, một người đàn ông khi đang điều khiển xe máy lưu thông trên đường.
Khi đến trước căn nhà thuộc xã An Nhân Tây, huyện Củ Chi thì bị loạng choạng tay lái rồi té ngã.
Lúc này Quang đi qua đó nhưng không giúp mà còn lấy toàn bộ tài sản của người bị nạn.
Sau khi được gia đình đưa vào bệnh viện, qua kiểm tra phát hiện tài sản bị mất.
Gồm một chiếc ví bên trong có khoảng 4 triệu đồng, sợi dây chuyền vàng trị giá 15 triệu đồng.
Và một điện thoại iPhone 14 Pro.
Nhận được tin báo, công an huyện Củ Chi khoanh vùng, xác định Quốc Anh là người thực hiện hành vi trên.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Quốc Anh, lực lượng công an đã thu giữ tang vật là ví giấy tờ.
Và một gói ma túy.